Ủy ban nhân dân xã Mỹ Sơn cùng với Ban Chỉ huy quân sự huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa phối hợp với Lữ đoàn 414 thuộc quân khu 4.
Vừa mới trục vớt và tiêu hủy thành công quả bom chưa nổ nặng 300 kg còn sót lại thời chiến tranh.
Trước đó vào 17 h ngày 29 tháng 4, ông Đặng Công Hùng, xóm 7 xã Mỹ Sơn, huyện Đô Lương tiến hành cải tạo ao nuôi cá.
Đã phát hiện một quả bom nổ chậm còn sót lại thời chiến tranh.
Phía trên quả bom có chữ màu trắng GST, trọng lượng khoảng 300 kg.
Sau khi phát hiện quả bom, Ủy ban nhân dân xã Mỹ Sơn đã phân công lực lượng bảo vệ hiện trường, đồng thời báo lên Ban Chỉ huy quân sự huyện Đô Lương.
Sau đó ngày 2 tháng 5, Ban Chỉ huy quân sự huyện Đô Lương phối hợp với Lữ đoàn 414 quân khu 4 và Ủy ban Nhân dân xã Mỹ Sơn.
Tiến hành trục vớt thành công và tiêu hủy an toàn theo quy định của pháp luật.